Sáng nay ngày 20 tháng 9 tại Hà Nội đã diễn ra Đại hội đại biểu thành lập Hội Triết học.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương đã dự và giao nhiệm vụ cho hội.
Sự đại hội còn có đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Hội triết học được thành lập với mục đích tập hợp, đoàn kết hội viên, bảo vệ quyền, lợi ích hợp pháp của hội viên.
Hỗ trợ hội viên trong hoạt động nghề nghiệp, nâng cao chất lượng hiệu quả trong nghiên cứu và giảng dạy triết học.
Góp phần vào việc phát triển kinh tế xã hội của đất nước và hội nhập quốc tế.
Phát biểu tại đại hội, đồng chí Võ Văn Thưởng giao nhiệm vụ cho Hội Triết học với tinh thần kiên định và vận dụng sáng tạo chủ nghĩa Mác Lênin.
Tư tưởng Hồ Chí Minh, kiên định mục tiêu độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội, kiên định đường lối đổi mới của Đảng để xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Hội triết học có nhiệm vụ quan trọng là nghiên cứu khoa học, tư vấn chính sách và đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao về lĩnh vực triết học.
Đồng thời góp phần nâng cao dân trí về triết học, văn hóa triết học, tư duy triết học.
Hội triết học có nhiệm vụ góp phần làm sáng tỏ vị thế của triết học Mác Lênin và tư tưởng Hồ Chí Minh.
Với tính cách là ngọn cơ tư tưởng và là hạt nhân lý luận, thế giới quan và phương pháp luận cho mọi hoạt động lý luận và thực tiễn.
Từ góc độ lý luận triết học, hội triết học có nhiệm vụ phê phán các quan điểm triết học sai trái, thù địch, đi ngược lại với lợi ích của dân tộc, đất nước.
Tại đại hội cũng đã tiến hành bầu Ban chấp hành khóa 1 nhiệm kỳ 2020-2025 gồm 33 ủy viên, bầu Ban thường vụ gồm 11 ủy viên.